Khoảng 3,6 tấn lá khát, một loại ma túy cực độc và 3 container khác chứa shisha, thuốc lào Ả Rập.
Nhập khẩu trái phép vào Việt Nam qua cảng Hải Phòng đã bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt giữ vào sáng ngày 12 tháng 5.
Tại cảng Nam Hải, Đình Vũ.
Theo thông tin ban đầu, 4 container hàng hóa nói trên nằm trong số 29 container có xuất xứ từ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
UAE và Somali đưa vào Việt Nam qua cửa khẩu cảng Hải Phòng trên bốn tàu biển khác nhau.
Vào các ngày 26 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 vừa qua.
Hiện đơn vị đứng tên nhận lô hàng trên là một doanh nghiệp tạm nhập tái xuất ở Quảng Ninh đã có đơn từ chối nhận hàng.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ cả 29 container hàng hóa nói trên để điều tra xử lý.
Trước đó cuối tháng 3 vừa qua, Hải quan Hải Phòng và các lực lượng chức năng cũng đã phát hiện lô hàng gần 2,8 tấn lá khát.
Và một container chứa shisha.
Theo các cơ quan chức năng, lá khát có chứa chất kích thích giống ma túy tổng hợp.
Có tác dụng nhanh hơn và có mức độ nguy hiểm hơn ma túy đá gấp nhiều lần.
Và độc hại hơn các loại ma túy thông thường gấp 500 lần.
Đây là loại lá nằm trong danh mục các chất ma túy.